Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 24 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước có buổi gặp mặt đoàn đại biểu thanh niên công an tiêu biểu năm 2016 tại Văn phòng Quốc hội.
Tại buổi gặp mặt này, Chủ tịch Quốc hội đã ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương những thành tích chiến công.
Mà tổ chức đoàn, đoàn viên thanh niên công an đã đạt được trong năm vừa qua.
Trong đó có 20 đoàn viên thanh niên tiêu biểu của tuổi trẻ Công an Nhân dân là đại diện trong vườn hoa chiến công học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Đây đều là những tấm gương không chỉ giỏi trong chuyên môn nghiệp vụ, xuất sắc trong học tập và rèn luyện.
Mà còn là những hạt nhân trong công tác đoàn, phong trào thanh niên, nhiều năm liền được công nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua.
Và được tặng nhiều phần thưởng cao quý của Nhà nước, Chính phủ, Bộ Công an, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn.
Các cấp ủy lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân và các cấp bộ đoàn cần tăng cường phát hiện.
Biểu dương, cổ vũ, nhân rộng các gương điển hình thanh niên tiên tiến, tạo khí thế thi đua sôi nổi.
Nhất là vào dịp đại hội đoàn các cấp trong Công an Nhân dân, hướng tới Đại hội đại biểu lần thứ 11 của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và vào lúc 20 giờ tối nay, ngày 25 tháng 3, lễ tuyên dương trao giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu năm 2016.
Và chương trình giao lưu nghệ thuật Ngọn lửa tuổi trẻ sẽ được truyền hình trực tiếp trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Còn vào tối qua tại thành phố Tam Kỳ, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh 1997.

24 tháng 3 năm 1975, 24 tháng 3 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi lễ. Cùng dự buổi lễ có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, nguyên lãnh đạo Đảng, Quốc hội, Chính phủ, đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương những kết quả.
Thành tích mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đạt được sau 20 năm tái lập tỉnh.
Từ một tỉnh có nền kinh tế nghèo nhất cả nước, nay đã trở thành tỉnh có nhiều đột phá.
Tạo ra nguồn thu lớn và có nguồn ngân sách điều tiết về trung ương.
Quy mô kinh tế tăng hơn 30 lần, công nghiệp dịch vụ chiếm 88% cơ cấu kinh tế, sản xuất công nghiệp tăng hơn 160 lần.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn phát huy những kết quả đã đạt được trong những năm qua.
Đặc biệt là từ sau khi tái thành lập, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục nỗ lực hơn nữa.
Thẳng thắn nhìn nhận vào những mặt còn tồn tại.
Khắc phục những hạn chế, tạo ra những bước chuyển biến mạnh mẽ trong 20 năm tới.
Nâng cao vị thế của Quảng Nam, đồng thời chủ động đổi mới, sáng tạo, phát huy hết những giá trị.
Tiềm năng kinh tế của địa phương, đóng góp tích cực hơn nữa vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho tỉnh Quảng Nam.
Trong dịp kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh 26 tháng 3.
Đoàn thanh niên công an các tỉnh Đắk Lắk và Quảng Bình đã có nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Hỗ trợ cuộc sống của người dân địa phương, tăng cường tình đoàn kết quân dân.
Thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức một đợt hướng về cơ sở, giúp đồng bào nghèo.
Ở buôn Giam của xã E Trang, huyện Madurak.
Tại đây 100% hộ dân thuộc diện nghèo, không có nước sạch để dùng.
Gần 50% người bị bệnh tật và đời sống của bà con gặp rất nhiều khó khăn.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức đến thăm, động viên.
Tặng 15 chiếc giường cùng màn chiếu chăn cho các hộ dân.
Tặng 3 chiếc xe đạp, sách vở cho các em học sinh trong buôn.
Và giúp khoan giếng, lắp đặt đường ống dẫn nước từ giếng khoan tới cho 18 hộ dân sinh hoạt.
Sáng qua, đoàn khối xây dựng lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã có buổi thăm tặng quà cho hai em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, kém may mắn trong cuộc sống.
Đoàn đã tới thăm tặng quà Võ Như Bảo bị mắc căn bệnh bại não.
Là con của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh.
Và em Lê Đức Minh là nạn nhân chất độc màu da cam, bố mất sớm, mẹ em không có việc làm ổn định.
Các phần quà là tiền mặt trị giá 1 triệu đồng, là tấm lòng của mỗi đoàn viên thanh niên trong khối quyên góp.
Mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách trong đoàn viên thanh niên.
Thưa quý vị, với khẩu hiệu đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Những năm qua, Lào Cai đã tập trung xây dựng và phát triển làng thanh niên lập nghiệp.
Tại xã biên giới Lùng Vai của huyện Mường Khương.
Qua đó đã phát huy được tinh thần sáng tạo của thanh niên trong phát triển kinh tế và đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ngôi nhà vừa mới hoàn thành của gia đình anh Chảo Việt Xuân.
Một trong những hộ gia đình tình nguyện chuyển về làng thanh niên lập nghiệp tại xã biên giới Lùng Vai sinh sống.
Được sự hỗ trợ của chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể.
Đến nay kinh tế gia đình anh đã ổn định, đời sống dần được nâng cao. Về cái nơi ở mới thì nói chung là đường giao thông đi lại thuận tiện hơn, đất sản xuất thì cũng thuận tiện hơn, thì mình làm ra sản phẩm thì bán cũng dễ hơn ở nơi cũ. Ở nơi quê cũ của chúng tôi là về đường giao thông.
Rất là khó khăn, điện không có. Thế thì chúng tôi mới quyết định để xung phong vào ở nơi ở mới. Đầu tư cho làng thanh niên lập nghiệp.
Chính quyền địa phương đã có nhiều chính sách ưu đãi hỗ trợ như xây dựng nhà ở.
Hệ thống điện, đường, trường, trạm.
Và đặc biệt là đầu tư vùng dự án với hàng chục hecta đất nông nghiệp.
Hỗ trợ cây con giống cho thanh niên.
Để từng bước hình thành vùng sản xuất tập trung, tạo công ăn việc làm và thu nhập ổn định cho hơn 300 lao động địa phương.
Chúng tôi mới vào thì chưa có nhà văn hóa.
Chúng tôi vẫn họp sinh đoàn, họp để sinh hoạt đoàn đều đều một tháng một lần.
Chúng tôi thường trao đổi kinh nghiệm sản xuất này.
Rồi là về sản phẩm làm ra thì những người nào quen muối thì buôn thì mình gọi vào để thu mua sản phẩm cho bà con.
Rồi còn tuyên truyền về cái kế hoạch hóa gia đình.
Để mỗi nhà chỉ được đẻ khoảng hai con cho cuộc sống đỡ khó khăn.
Được đầu tư xây dựng từ năm 2014 với quy mô 160 hộ trên diện tích 1.221 ha với tổng mức đầu tư là 55 tỷ đồng.
Làng thanh niên lập nghiệp Lùng Vai đến nay đã cơ bản được xây dựng hoàn tất, phục vụ sinh hoạt cho các hộ gia đình.
Hiện nay đã có 122 hộ gia đình định cư tại vùng dự án.
Trong đó có 110 hộ tại chỗ và 12 hộ gia đình thanh niên đến định cư mới.
Việc thanh niên vào làng thì ngoài cái mục đích cao cả nhất là lo cho cái sinh kế của các cái hộ gia đình.
Và xây dựng các hộ lập thân lập nghiệp, xây dựng cuộc sống gia đình ấm no hạnh phúc.
Thì còn có một cái mục đích hết sức to lớn nữa, đó là di dân ra biên giới để bảo vệ biên giới, bảo vệ cái chủ quyền biên giới quốc gia và lãnh thổ của.
Qua mấy năm đi vào hoạt động, làng thanh niên lập nghiệp Lùng Vai bước đầu đã phát huy hiệu quả.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm an ninh quốc phòng khu vực biên giới.
Thời gian tới, tỉnh Lào Cai tiếp tục đầu tư xây dựng làng thanh niên lập nghiệp kiểu mẫu gắn với việc thực hiện.
Chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, trong đó chú trọng đưa ra các giải pháp sinh kế.
Giúp các hộ gia đình phát triển kinh tế bền vững để ổn định đời sống, gắn bó lâu dài với làng.
Vừa qua tại huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng đã diễn ra triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý. Đây là lần thứ 79 các tư liệu.
Quý giá này được triển lãm và cũng là lần triển lãm ở đảo xa nhất tại Việt Nam.
Gần 100 tấm bản đồ cùng nhiều tư liệu văn bản hiện vật lần đầu tiên được trưng bày tại huyện đảo.
Tiền tiêu của Tổ quốc. Triển lãm là tập hợp của các nguồn tài liệu được công bố từ trước đến nay.
Của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế. Những tư liệu lịch sử quý giá này đã gây.
Ấn tượng sâu sắc với các ngư dân đánh bắt trên ngư trường Vịnh Bắc Bộ vào đảo Bạch Long Vĩ tiếp dầu.
Và thực phẩm. Ngày hôm nay ra đến Bạch Long Vĩ đã triển lãm thì thấy cái lòng sôi sục của ông cha.
Ta để lại Hoàng Sa và Trường Sa là của chúng ta thì coi như chúng ta có quyền bảo vệ đến cùng. Vì.
Lời bác nó là coi như chúng ta cùng nhau giữ nước. Đó. Cho nên hôm nay do thấy triển lãm của Bạch Long Vĩ.
Này là rất xúc động. Những tài liệu này là một phần bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý chứng minh.
Chủ quyền của Việt Nam với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trên Biển Đông. Triển lãm lần này là
Sự tổng hợp và phát triển kinh nghiệm của 78 cuộc triển lãm đã được tổ chức tại 54 tỉnh thành và 10 điểm đảo, huyện đảo.
Và 14 đơn vị lực lượng vũ trang trên cả nước.
Tổ chức cái triển lãm này thứ nhất là không chỉ là cho riêng cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên quần đảo Bạch Long Vĩ.
Mà còn là cái cơ hội để cho ngư dân của các tỉnh, thành phố khác mà đánh bắt ở ngư trường Vịnh Bắc Bộ khi vào đây.
Họ cũng thể thông qua hình ảnh đó họ nắm được chuyện đó. Thì tôi nghĩ cái điều này rất là cần thiết. Mà mục đích cũng để này chúng ta hiểu được điều đó.
Và đồng thời ngoài ra hiểu là những cái pháp lý của những cái.
Pháp luật của Việt Nam rồi của quốc tế về biển để cho người dân nhận thức được để bảo vệ chủ quyền biển đảo của Việt Nam là một chuyện.
Nhưng chúng ta cũng phải thực thi nghiêm chỉnh những cái mà chúng ta khi mà hoạt động trên biển quốc tế để đảm bảo rằng là.
Người Việt Nam yêu nước, giữ gìn chủ quyền biển đảo nhưng rất tôn trọng luật pháp quốc tế.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu về Hoàng Sa và Trường Sa là hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng.
Góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân.
Trong việc bảo vệ và khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 28 tháng 3.
Một vụ vận chuyển 5 bánh heroin tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đã bị lực lượng công an tỉnh triệt phá vào chiều qua, là thông tin mở đầu cho những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý sau đây.
Đối tượng bị bắt là Khà A Cải, sinh năm 1981, trú tại xóm Thung Mặn, xã Hàng Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 5 bánh heroin, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông ở huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Được biết đối tượng Cải là cán bộ trạm y tế xã Hàng Kia, tỉnh Hòa Bình.
Công an huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình đã phát hiện tại vườn nhà bà Bùi Thị Đếm, thôn Mộ Đạo 1, xã Vũ Bình, huyện Kiến Sương.
Có hành vi trồng cây thuốc viện trái phép.
Qua kiểm đếm, số cây thuốc phiện công an huyện Kiến Sương thu giữ tại vườn nhà bà Bùi Thị Đếm là 113 cây.
Tại hiện trường, Bùi Trung Phóng là em trai bà Đếm khai nhận đã xin được một ít hạt về trồng tại vườn.
Công an huyện Kiến Sương đã thu giữ toàn bộ số cây thuốc phiện trên và khẩn trương hoàn tất hồ sơ xử lý đối với Bùi Trung Phóng theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Sau khi xảy ra sự cố hệ thống xử lý nước thải, nhà máy đường Khánh Hòa đã tạm ngưng thu mua mía để xử lý tình trạng ô nhiễm môi trường tại thành phố Cam Ranh.
Cũng chính vì vậy mà hơn một tuần qua, hàng trăm hộ nông dân tại thị xã Ninh Hòa đã lâm vào cảnh lao đao khi nhà máy tạm ngừng thu mua mía mà không thông báo trước.
Theo ghi nhận, nhiều hộ gia đình đã thu hoạch mía được 10 ngày nhưng không thể tiêu thụ được.
Hàng trăm tấn mía bị phơi ngoài đồng, chữ đường có thể bị giảm sút nhiều.
Điều đáng nói, các hộ trồng mía không thể bán cho nhà máy khác hoặc tư thương vì lo ngại vi phạm hợp đồng.
Trong khi nhà máy đường Khánh Hòa không có một thông tin phản hồi nào thông báo đến người dân.
Một số hộ vì không thể tiếp tục chờ đợi đành chấp nhận bán lỗ, bị tư thương ép giá từ 600 đến 700 nghìn đồng một tấn.
Thấp hơn nhiều so với mức 980.000 đồng một tấn của nhà máy.
Hiện người trồng mía Ninh Hòa mong muốn các ngành chức năng sớm có phương án giải quyết tình trạng trên.
Tránh cho nông dân một vụ mía bị thua lỗ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua đã có hàng loạt nhà hàng, cơ sở kinh doanh ăn uống tại Hà Nội.
Bị các cơ quan chức năng xử lý vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra triền miên bởi mức phạt hành chính chưa đủ sức răn đe.
Để tạo chuyển biến trong công tác này, cần sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Với những biện pháp xử lý nghiêm khắc.
Phản ánh của nhóm phóng viên ANTV. Tháng 7 năm 2016, chính quyền tỉnh Khánh Hòa xác nhận sau khi dùng bữa tối tại nhà hàng.
Ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, nhiều thực khách phải vào bệnh viện cấp cứu.
Với những triệu chứng nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Ngày 8 tháng 3 năm 2017, một nhóm gồm 7 sinh viên ở Hà Nội nhập viện vì uống rượu.
Trong đó có hai sinh viên trong tình trạng nguy kịch.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc về mất an toàn vệ sinh thực phẩm diễn ra thời gian qua.
Còn theo Sở.
Y tế Hà Nội, trong năm 2016, chỉ riêng tại Hà Nội đã phát hiện gần 16.000 cơ sở.
Trên tổng số 90.000 cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm. Tổng số tiền xử phạt trên 24 tỷ đồng. Có một số nơi được đã triệt tiêu được một số nơi mà trên vô tuyến ấy, trên cái thông tin đại chúng đấy, chứ còn trực tiếp mắt tôi nhìn thấy những cái chỗ nó đạp phá, những cái chỗ mà thực phẩm bẩn thì cũng chưa thấy. Nhưng mà trên vô
Có thể thấy, những vi phạm do ngành chức năng phát hiện chủ yếu xoay quanh giấy tờ chứng nhận và phương tiện làm việc.
Như không để riêng thực phẩm sống và thức ăn chín, không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Theo quy định hoặc có nhưng đã hết hạn từ lâu.
Hiện nay, các biện pháp xử lý vi phạm quy định về an toàn thực phẩm tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chủ yếu là xử phạt hành chính, phạt tiền.
Biện pháp xử lý nặng nhất hiện nay là tước giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống từ 1 đến 3 tháng nếu tái phạm.
Với biện pháp và mức xử phạt hành chính như hiện nay sẽ rất khó ngăn chặn hành vi tuồn thực phẩm bẩn vào nhà hàng quán ăn.
Vậy làm sao để đảm bảo khách hàng luôn được phục vụ những thực phẩm an toàn?
Hiện tại là cái vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm rất là nhức nhối ở xã hội bây giờ.
Nhà hàng của chúng tôi thì để nói qua một chút thì thứ nhất là chúng tôi có rất là nhiều năm trong cái ngành này rồi.
Thứ hai là tất cả các hàng hóa từ thịt, từ rau, từ đồ uống đều chúng tôi đều có nhà cung cấp và có giấy phép đàng hoàng.
Ví dụ như thịt thì đều có kiểm dịch đàng hoàng.
Rồi là cơ sở đấy thì cũng được cấp phép để cấp thịt cho chúng tôi rất đầy đủ giấy tờ.
Còn về kể cả rau cỏ thứ là chúng tôi đều tự nuôi trồng chứ không hề nhập qua bất kể một cái nhà cung cấp nào cả.
Thực ra nói về cái hệ lụy, hậu quả của cái việc chúng ta sử dụng cái thực phẩm không đảm bảo chất lượng.
Thực phẩm bẩn thì khó có thể nói được hết, bởi vì nó vô cùng nguy hiểm và nó có thể nguy hiểm về trước mắt chúng ta có thể thấy được.
Cũng có cái là tiềm tàng thậm chí 10 năm, 12 năm, 15 năm, ví dụ rồi lúc bây giờ nó mới phát bệnh.
Thì cho nên là việc đánh giá là khó chính xác.
Tuy nhiên là thực phẩm bẩn và thực phẩm không đảm bảo chất lượng là không được lưu hành trên thị trường.
Với cái tư cách của cái người làm công tác nghiên cứu khoa học về thực phẩm.
Thì chúng tôi yêu cầu là nhà nước cần phải sớm hoàn chỉnh bộ máy.
Của mình để mà kiểm tra giám sát, loại bỏ sớm cái thực phẩm này.
Nếu các chế tài có đủ sức răn đe cùng với cơ chế giám sát chặt chẽ.
Nguồn nhân lực được bổ sung, sự vào cuộc quyết liệt của các ngành liên quan.
Thì sẽ tạo được chuyển biến rõ rệt trong lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những nội dung chính có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, trong tất cả các lĩnh vực.
Có thể thấy dân chủ là điều kiện tiên quyết, góp phần quan trọng trong sự phát triển.
Và trong giáo dục, dân chủ lại càng cần thiết hơn hết.
Tuy nhiên, dân chủ trong giáo dục hiện nay vẫn chỉ mang tính hình thức.
Đó là phát biểu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại hội nghị bàn về quy chế dân chủ cơ sở.
Gắn với tự chủ trong các cơ sở giáo dục diễn ra vào sáng ngày 24 tháng 3 vừa qua.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định.
Việc phát huy dân chủ trong ngành giáo dục là yếu tố quyết định đối với việc có thực hiện đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng chỉ ra rằng.
Việc thực hiện quy chế dân chủ trong các cơ sở giáo dục đào tạo hiện nay.
Vẫn còn nhiều bất cập, hạn chế chứ không tốt đẹp như trong các bản báo cáo.
Vì thế cần phải nhìn thẳng vào sự thật để thấy những hạn chế bất cập.
Trong việc thực hiện quy chế dân chủ trong trường học hiện nay.
Kiến nghị về vấn đề này, tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm.
Chủ tịch Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội cho rằng.
Mức độ dân chủ trong các trường học chuyển biến theo các cấp.
Trong đó cấp mầm non là yếu nhất, xong đến tiểu học và sau đó là trung học.
Theo ông Lâm, hiện nay chúng ta đang quản lý bằng thi đua.
Mà thi đua thì rất dễ mang tính hình thức, do đó dân chủ không hiệu quả.
Sau gần 27 giờ đồng hồ, đám cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Konglung Meiko.
Thuộc khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ mới được khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Bên trong khu nhà xưởng gần 18.000 m2 là cảnh tan hoang đổ nát cùng các kiện hàng đã cháy khét lẹt.
Công ty xảy ra cháy chuyên về may mặc với trên 1.200 công nhân.
Chia làm hai phân xưởng nơi công nhân làm việc và khu vực chứa nhiên liệu sản xuất.
Đám cháy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại về tài sản lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Báo Công an Nhân dân số ra ngày cuối tuần đăng tải bài viết có tiêu đề là một câu hỏi.
Thấy gì từ vụ cháy ở công ty Quang Long Meco Cần Thơ? Đi sâu tìm hiểu nguyên nhân vụ cháy.
Trao đổi với phóng viên báo Công an Nhân dân, Đại tá Trần Đức Đình.
Phó Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ cho biết.
Trong 2 ngày đã có 54 lượt xe và 500 cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia chữa cháy được huy động từ các tỉnh thành.
Do địa hình, địa phận rất phức tạp, gây khó khăn cho công tác triển khai các phương tiện tiếp cận đám cháy.
Thứ hai là chất cháy ở đây là lông vũ, khi cháy tạo nhiều khói, ảnh hưởng đến công tác khống chế và dập lửa.
Thứ ba, do thiết kế của ngôi nhà là mái vòm, rất khó để lực lượng chữa cháy tiếp cận gốc lửa để phun nước.
Đặc biệt là thiếu nguồn nước để chữa cháy. Vì vậy đám cháy kéo dài đến tận ngày hôm sau.
Bên cạnh đó, do xe bơm của đơn vị chữa cháy đã sử dụng lâu năm, đang trong quá trình sửa chữa.
Nên phải nhờ đến lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm chi viện thêm xe bơm.
Lực lượng chữa cháy phải khảo sát nhiều nơi tại rạch Xăng Trắng mới có bến để lấy nước.
Và gặp khó khăn khi di rời nhiều nơi theo triều cường.
Trong phần tiếp theo, tọa đàm vỉa hè chống ùn tắc và trách nhiệm công dân.
được báo giao thông tổ chức vào sáng hai mươi bốn tháng ba
Tháng 3. Khánh thành cầu Giao Thủy, cây cầu lớn nhất thượng nguồn sông Thu Bồn.
Sau đây là những tin tức giao thông đáng chú ý.
Khoảng 15 giờ ngày 24 tháng 3, một chiếc xe đầu kéo đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Khi đang đi trên đường Võ Chí Công, quận 2, tp Hồ Chí Minh. May mắn là tài xế đã nhanh trí thoát nạn.
Thời điểm trên, nam tài xế chưa rõ danh tính điều khiển xe đầu kéo trên đường Võ Chí Công.
Quận 2 tp hcm theo hướng từ xa lộ Hà Nội đi cầu Phú Mỹ.
Khi gần đến vòng xoay Phú Hữu thì bất ngờ lửa và khói đen bốc lên nghi ngút từ phía sau xe.
Tài xế đã nhanh trí kéo Thắng rồi nhảy ra khỏi cabin thoát thân.
Ngay sau đó ngọn lửa đã bao trùm cả chiếc xe.
Vụ việc khiến giao thông qua khu vực này bị ùn ứ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động xe cứu hỏa đến hiện trường.
Ít phút sau ngọn lửa được khống chế, tuy nhiên xe đầu kéo gần như hư hại hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.
Với ý tưởng kêu gọi các ý kiến đóng góp về giảm thiểu ùn tắc giao thông tại các thành phố lớn.
Vào sáng qua ngày 24 tháng 3, Báo Giao thông đã tổ chức khai trương diễn đàn chống ùn tắc giao thông đô thị.
Theo ban tổ chức, các chủ đề mà diễn đàn hướng tới để độc giả cùng hiến kế trao đổi khá rộng.
Gồm quản lý trật tự lòng đường, vỉa hè đô thị, quy hoạch đô thị, tổ chức phân luồng giao thông.
Tổ chức vận tải công cộng, phát triển hạ tầng giao thông, ý thức chấp hành pháp luật giao thông, trách nhiệm công dân.
Các ý tưởng, ý kiến trao đổi có thể thể hiện dưới dạng bài viết, video, đồ họa.
Những tác phẩm đạt chất lượng sẽ được ban tổ chức đăng trên báo Giao thông bản giấy.
Báo điện tử báo giao thông.vn và diễn đàn Autofun.
Đối tượng tham dự là tất cả mọi công dân trong và ngoài nước.
Nhóm tác giả có ý tưởng quan điểm phù hợp với mục đích ý nghĩa nêu trên.
Đều có thể gửi tác phẩm tham dự diễn đàn và dự tuyển chọn giải thưởng.
Thời gian nhận ý kiến tham gia diễn đàn kể từ ngày phát động là 24 tháng 3 năm 2017.
Kết thúc nhận tác phẩm vào ngày 31 tháng 6 năm 2017.
Bên cạnh diễn đàn chống ùn tắc giao thông đô thị.
Tọa đàm vỉa hè chống ùn tắc và trách nhiệm công dân cũng được báo Giao thông tổ chức vào sáng qua 24 tháng 3.
Diễn đàn xoay quanh nội dung về sự cần thiết phải tổ chức lại việc sử dụng vỉa hè.
Hay là cần làm gì để chống ùn tắc, trách nhiệm của công dân trong những chiến dịch lớn?
Cũng như những băn khoăn về việc duy trì công tác đảm bảo trật tự này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV Mạnh Tùng.
Tại buổi tọa đàm.
Đa số ý kiến của các khách mời đều khẳng định.
Việc lập lại trật tự vỉa hè đã được quy định trong quy định của pháp luật.
Chức năng của vỉa hè, của lòng đường, lề đường.
Cũng như có quy định sử dụng phần diện tích này cho các hoạt động giao thông và một số hoạt động phi giao thông.
Do đó, việc ra quân lần này cho thấy sự quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Và chắc chắn sẽ không phải là ra quân rồi bỏ ngỏ.
Cái trật tự vỉa hè chính là mang lại cái lợi ích, tạo cái sự hấp dẫn hơn.
Cho những hoạt động kinh doanh của họ, cho những hoạt động hàng ngày của họ.
Cho nên họ sẽ cái đấy, cái nhận thức đấy nó đã có sự chuyển biến.
Và đặc biệt cùng với cái sự cam kết quyết tâm của chính quyền các cấp.
Đặc biệt là chính quyền cấp cơ sở, từ cấp phường, cấp quận huyện.
Thì chắc chắn là cái kết quả này nó sẽ bền vững và được duy trì.
Một trong những nội dung chính thu hút ý kiến đó là việc các cơ quan chức năng.
Phá dỡ các bậc tam cấp của người dân vi phạm vỉa hè.
Điều này đã gây không ít khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, điều này là do thói quen sử dụng vỉa hè.
Do đó cần phải có những giải pháp giúp người dân dễ dàng hơn trong việc đi lại.
Cái thiết kế đấy là người ta vẫn mang cái tư duy là tận dụng cái vỉa hè của riêng mình.
Chứ không phải của riêng của công nữa.
Thì khi mà như thế thì tất cả những cái đấy thì người dân phải có cái giải pháp.
Thứ nhất là hạ cái cốt nhà xuống.
Thứ hai, có những giải pháp mà đều tạm thời chưa có, chúng ta phải có những giải pháp tạm thời.
Nhưng tôi hiện nay có một số những cái hàn để những cái bậc đường sắt ấy.
Cái bậc tam cấp sắt để tạm thời đưa xe.
Và cái đấy thì tôi hoàn toàn.
Đồng ý khi mà chúng ta chưa có cái giải pháp mà hạ cốt lòng đường.
Bên cạnh đó, theo đại diện Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội.
Vẫn còn mâu thuẫn chính trong Nghị định 36 của Chính phủ.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông các tỉnh, thành phố đã thực hiện.
Do đó, nếu lập lại trật tự vỉa hè thì cần phải xem xét sửa đổi các mâu thuẫn còn tồn tại.
Nhưng mà đây Nghị định 36 là nghiêm cấm mọi hình thức cho thuê vỉa hè để kinh doanh buôn bán.
Nhưng mà chúng ta lại được phép sắp xếp một phần lòng đường.
Vỉa hè ở những nơi thích hợp để kinh doanh họp chợ và buôn bán.
Đảm bảo đời sống cho nhân dân.
Nhưng không đảm bảo được, nhưng tuyệt đối không làm ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Tại buổi tọa đàm, đa số các ý kiến đều thống nhất để giảm ùn tắc giao thông.
Thì phải tăng cường giao thông công cộng để phù hợp nhu cầu của người dân.
Nhưng cũng phải nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Đồng thời, song song với đó là việc hạn chế phương tiện giao thông cá nhân.
Nhưng phải có lộ trình cụ thể, rõ ràng.
Sáng qua 24 tháng 3, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ khánh thành gắn biển công trình.
Đưa vào sử dụng cầu Giao Thủy nối hai huyện Duy Xuyên và Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Cây cầu lớn nhất trên vùng thượng nguồn sông Thu Bồn.
Cầu Giao Thủy được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép.
Chiều dài cầu hơn 1 km, tổng mức đầu tư là 823 tỷ đồng.
Cầu Giao Thủy được xây dựng mới và đưa vào sử dụng giúp nối liền giao thông.
Và rút ngắn khoảng cách đi lại cho nhân dân giữa bốn huyện Nông Sơn, Quế Sơn, Duy Xuyên, Đại Lộc tỉnh Quảng Nam.
Với thành phố Đà Nẵng, đồng thời tạo điều kiện khai thác tiềm năng lợi thế của vùng đất rộng lớn phía Tây tỉnh Quảng Nam.
Để phát triển công nghiệp, dịch vụ và du lịch, tạo thuận lợi trong công tác cứu nạn cứu hộ trong mùa mưa bão.
Gần 4.900 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị lực lượng.